Thực hiện chương trình kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương về thực hiện nghị quyết số 24 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9 về công tác dân tộc.
Vào chiều ngày 7 tháng 5, đoàn kiểm tra của Trung ương do đồng chí Bùi Tuấn Quang, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương, Phó trưởng Ban chỉ đạo làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Tại buổi làm việc, các thành viên đoàn kiểm tra Trung ương đánh giá cao kết quả đạt được sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 24 của tỉnh Bắc Giang.
Đoàn kiểm tra cũng đề nghị tỉnh trao đổi làm rõ thêm các nội dung liên quan đến kết quả đạt được.
Những tồn tại hạn chế và giải pháp cần tập trung thực hiện thời gian tới trong công tác dân tộc của tỉnh Bắc Giang.
Các nội dung đoàn kiểm tra quan tâm được tỉnh Bắc Giang trao đổi làm rõ để tiếp tục thực hiện nghị quyết 24 hiệu quả.
Thời gian tới, tỉnh kiến nghị đề xuất 4 nội dung với Trung ương.
Trong đó đề nghị tích hợp chính sách phân định miền núi, vùng cao, vùng dân tộc thiểu số theo trình độ phát triển phù hợp với điều kiện hiện nay.
Đề nghị ban hành cơ chế chính sách khuyến khích các chủ rừng đầu tư trồng rừng thâm canh theo hướng kinh doanh gỗ lớn gắn với chế biến lâm sản.
Quan tâm giải quyết cơ bản đất ở, đất sản xuất cho đồng bào dân tộc thiểu số.